Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, bão Koinu cách phía nam đảo Đài Loan khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Với sức gió mạnh giảm còn ở mức cấp 14, giật cấp 17.
Trong thời gian tới, bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, đi vào Biển Đông.
Và cường độ suy yếu dần và tan trên biển.
Như vậy là bão Koinu không có khả năng tác động trực tiếp đến đất liền của nước ta.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời có nắng, nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Từ chiều tối ngày mùng 6 sang ngày mùng 7, mưa sẽ xảy ra rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nên nhiệt độ vì vậy có xu hướng giảm dần.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng tạnh giáo, có nắng trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Sau đó sang ngày mùng 6, mưa sẽ gia tăng dần.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm, đến ngày mùng 7 phổ biến ở dưới mức là 31 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, mưa có xảy ra vài nơi, tập trung ở phía nam của khu vực.
Sau đó từ ngày mùng 7, mưa sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Nhiệt độ theo đó giảm dần, ngày đêm ở dưới mức là 34 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối và tối.
Người dân cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới chịu ảnh hưởng của hoạt động gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên có mưa rông rải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối, ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ cao nhất ở dưới mức là 32 độ vào lúc trưa chiều.
Còn các tỉnh thành miền Nam, mưa có thể xảy ra sớm hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất cũng chỉ ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Người dân cần lưu ý đề phòng trong cơn rông.
Có thể xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.